Sau 24 giờ nỗ lực khẩn trương sửa chữa, tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua ga Núi Thành, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã thông tuyến trở lại.
Khoảng 17 giờ hôm nay, chuyến tàu SE 2 đi từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội đã chạy qua ga Núi Thành an toàn.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã điều hai cần cẩu chuyên dụng từ tỉnh Quảng Bình và tỉnh Khánh Hòa đến hiện trường để khắc phục sự cố.
Hàng trăm tấn hàng hóa trên các toa tàu đã được bốc rỡ khẩn trương, phục vụ công tác cứu hộ.
Các công nhân đã tiến hành tháo rỡ từng bộ phận chính của hai chiếc tàu để kéo ra khỏi đường dây.
Sau khi xảy ra tai nạn khoảng 16 giờ 30 đi cho đến bây giờ là 15 giờ 30 thì hơn 200 công nhân của các cái đơn vị tại khu vực Quảng Nam Đà Nẵng đã khẩn trương các công việc để cứu chữa cái tai nạn.
Tức là đưa các cái đầu máy và toa xe lên đường giải quyết thông tuyến trong một thời gian sớm nhất.
hàng trăm tấn hàng hóa trên các toa tàu đã được bốc rỡ khẩn trương phục vụ công tác cứu hộ